Liên tục trong suốt nhiều tháng qua, người dân đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã tự ý chuyển nhượng, bán đất nông nghiệp, gây khó khăn cho công tác quản lý.
Và trước tình trạng này thì chính quyền huyện đảo đã vận động người dân không sang nhượng chuyển đổi đất nông nghiệp trái phép.
Bà Trần Thị Hòa ở xã An Vĩnh, huyện Lý Sơn có 1.200 m2 đất nông nghiệp trồng hành, tỏi.
Đầu năm 2019, khi giá đất tăng cao, bà chuyển nhượng 700 m2 với giá 1,4 tỷ đồng.
M hai còn lại tiếp tục được trả giá cao, bà dự định chuyển nhượng.
Tuy nhiên, từ sự vận động của cán bộ xã, bà quyết định để lại đất trồng hành, tỏi để canh tác lâu dài. Mấy năm nay thì đất này thì.
Từ cuối năm 2018 đến nay, đất nông nghiệp ở đảo Lý Sơn tăng cao bất thường.
Do nhu cầu phát triển các loại hình dịch vụ như kinh doanh homestay, nhà hàng, khách sạn.
Các khu vực sang nhượng đất nông nghiệp dọc tuyến biển các xã An Vĩnh, An Hải.
Việc chuyển nhượng đất nông nghiệp của người dân không qua chính quyền mà tự thỏa thuận.
Khiến công tác quản lý đất đai của huyện Lý Sơn gặp nhiều khó khăn.
Để ngăn chặn tình trạng này, huyện Lý Sơn đã tuyên truyền vận động người dân.
Không sang nhượng trái phép, giữ đất nông nghiệp để ổn định sản xuất.
Vừa rồi bán được 900 mét, được 2 tỷ.
Giờ diện tích còn lại không bán nữa, để trồng trọt, lo cho con cái.
Lo ngại nhất hiện nay là giá đất nông nghiệp ở đảo Lý Sơn sang nhượng với giá quá cao.
Khiến công tác bồi thường giải phóng mặt bằng cho các dự án phát triển kinh tế xã hội trên đảo gặp nhiều khó khăn.
Vì vậy, huyện Lý Sơn siết chặt hoạt động chuyển mục đích sử dụng đất.
Tiến đến hạn chế tình trạng tách thửa, chuyển nhượng đất nông nghiệp trên địa bàn huyện.
Chuyển đổi đất nông nghiệp là phải đúng mục đích sử dụng là sản xuất nông nghiệp.
Tuyệt đối không để một cái tổ chức cá nhân mà lợi dụng cái việc chuyển nhượng đất nông nghiệp.
Để sau này có cái mục đích là chuyển cái mục đích khác là nó không đúng với cái quy định.
Thứ hai là nó không đúng cái quy hoạch của huyện.
Cái việc mà chuyển nhượng như thế nó ảnh hưởng rất lớn.
Thứ nhất là hệ lụy là người dân mất cái tư liệu sản xuất.
Thứ hai là cái người mà tổ chức cá nhân được chuyển nhượng là sẽ có thiệt hại về kinh tế.
Thứ nhất là nó không đúng cái quy hoạch sử dụng đất.
Thứ hai là khi chuyển mục đích thì nó cũng không đúng quy định.
Hệ lụy sâu xa của việc chuyển nhượng đất nông nghiệp trên đảo Lý Sơn.
Là người dân không còn tư liệu sản xuất, cuộc sống rơi vào thế khó khăn, bấp bênh, thiếu việc làm.
Vì vậy cần tiếp tục giám sát, quản lý và vận động nhân dân.
Để tránh những hệ quả trong quản lý đất đai, tránh ảnh hưởng lâu dài đến đời sống của bà con nhân dân.